An thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng đối với Mai Xuân Khánh. Từ đầu năm 2019, Khánh tung tin đồn mình đang sở hữu nhiều thửa đất ruộng muốn giao bán.
Có 8 trường hợp đến gặp mặt trực tiếp Khánh để giao tiền đặt cọc mua đất.
Nhằm tạo thêm niềm tin cho bị hại, Khánh hứa hẹn sẽ thay đổi quyền sử dụng đất.
Từ đất nông nghiệp thành đất ở, thậm chí nhận thêm tiền xây nhà cho bị hại trên các lô đất ảo này.
Mỗi trường hợp nêu trên, đối tượng chiếm đoạt số tiền đặt cọc từ 100 đến 400 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định toàn bộ số lô đất mà.
Khánh giao bán là đất nông nghiệp hay được gọi là đất ruộng thuộc diện quản lý.
Của Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Và đơn vị này không giao bất kỳ ai quản lý để giao bán.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một xe ô tô chở nhiều mặt hàng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng vừa bị lực lượng công an thu giữ.
Ngày 30 tháng 5, tại địa phận xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình kiểm tra xe ô tô do Trần Tiến Thành.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, trên xe chở 34 loại hàng hóa gồm đồ chơi trẻ em.
Đầu khóa thắt lưng, trị giá hàng hóa ước tính 2 tỷ đồng.
Khi lực lượng công an kiểm tra yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Thì lái xe không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an huyện Bố Trạch đang tiến hành lập hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một cây phượng trong trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ bật gốc đè trúng ba nữ sinh.
Sự việc vừa diễn ra trong chiều ngày hôm nay, mùng 4 tháng 6.
Vào giờ ra chơi giữa buổi chiều nay, một nhóm học sinh lớp 8 đi ngang qua cây phượng trong sân trường.
Lúc này thì trời đang mưa lớn, cây phượng đột ngột bật gốc ngã đổ, nhánh cây đè trúng ba nữ sinh.
Hiệu trưởng trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo cho biết.
Các nữ sinh may mắn chỉ bị xây sát nhẹ, sau khi ổn định tâm lý đã được phụ huynh đón về nhà an toàn. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.